Với mục đích đẩy mạnh phát triển phong trào cờ vua Việt Nam, hội nhập trình độ cờ vua thế giới.
Đồng thời tạo điều kiện cho các vận động viên Việt Nam có hệ số FIDE quốc tế.
Lễ khai mạc giải cờ vua tính hệ số Elo quốc tế Hà Nội mở rộng lần thứ ba năm 2019.
Đã được diễn ra với sự tham dự của nhiều kiện tướng cờ vua quốc tế của Việt Nam.
Giải cờ vua tính hệ số ELO quốc tế Hà Nội mở rộng lần thứ 3 năm 2019.
Do Liên đoàn cờ Việt Nam phối hợp với câu lạc bộ kiện tướng tương lai tổ chức.
Với mục đích tìm kiếm tài năng, góp phần phát triển phong trào cờ vua khu vực.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công tác chuẩn bị thi đấu cho giải cờ vua Đông Nam Á năm 2019.
Hướng tới các giải lớn trong nước và quốc tế năm 2019.
Giải thu hút 81 vận động viên tham gia đến từ nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Trong đó có một vận động viên kiện tướng quốc tế IM, 4 kiện tướng FIDE.
Bốn dự bị kiện tướng Liên đoàn cờ thế giới CM với tổng giải thưởng là.
Tám triệu đồng, trong đó giải nhất là 10 triệu đồng.
Đặc biệt, ban tổ chức giải đã tạo điều kiện cho vận động viên khuyết tật.
Được cùng thi đấu với vận động viên bình thường.
Đây thực sự là một giải đấu không khoảng cách mang tính nhân văn cao.
Thời gian thi đấu từ ngày 2 tháng 6 đến hết ngày 6 tháng 6 năm 2019.
Tại Trung tâm Văn hóa Phố Cổ Hà Nội 50 Đào Duy Từ.